Xin chào quý vị và các bạn, sáng sớm nay 18 tháng 12, sau khi đi vào đất liền phía đông miền Nam Philippines,
Bão Zelawan đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Trong thời gian tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc và cường độ suy yếu dần.
Nhiều khả năng sẽ thành vùng áp thấp khi tới gần quần đảo Trường Sa.
Còn trên đất liền, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ chịu tác động của khối không khí lạnh tăng cường nên trời nhiều mây.
Có mưa vài nơi, nhiệt độ tiếp tục duy trì ở mức thấp, ngày đêm phổ biến là dưới 19 độ.
Rét đậm rét hại xảy ra trên diện rộng, quý vị cần phải chú ý giữ ấm cho cơ thể để đảm bảo sức khỏe.
Tương tự tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trời cũng nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác về đêm và sáng.
Rét đậm diện rộng kéo dài trong những ngày tới, vùng núi có nơi rét hại.
Đề phòng nguy cơ xảy ra băng giá và mưa tuyết, ảnh hưởng xấu đến sản xuất nông nghiệp.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều trong 3 ngày tới ở dưới mức là 19 độ.
Di chuyển vào khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời rét đậm.
Có nơi rét hại ở các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh khi nhiệt độ ở dưới mức 19 độ.
Còn từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ sẽ cao hơn từ 19 đến 23 độ, trời rét.
Tuy nhiên tại đây sẽ có mưa nhiều nơi, đề phòng mưa vừa đến mưa to, kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Còn từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Với địa hình đón gió nên sẽ có mưa rải rác, cục bộ có mưa vừa.
Từ ngày 21 tháng 12, mưa sẽ tăng hơn về lượng, người dân cần phải đề phòng tố lốc, gió giật mạnh trong cơn rông.
Còn về nhiệt độ phổ biến là dưới 30 độ, trời lạnh ở các tỉnh phía Bắc khu vực.
Với các tỉnh Tây Nguyên cũng chịu ảnh hưởng của gió đông bắc tầng thấp.
Nên nhiệt độ trong 3 ngày tới sẽ có xuống giảm nhẹ.
Dự báo nhiệt độ thấp nhất phổ biến là từ 18 cho đến 21 độ, có nơi thấp hơn.
Còn trưa chiều có nắng và nhiệt độ cao nhất là 26 hai mươi 29 độ.
Còn khu vực Nam Bộ từ ngày 20 tháng 12, do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông từ biển vào.
Nên trời sẽ có mưa rải rác, cục bộ có mưa vừa, người dân cần phải đề phòng các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ở dưới mức.